Thưa quý vị, 30 năm khai thác, cầu Thăng Long đã góp phần không nhỏ trong giao thông vận chuyển hàng hóa.
Giao thương giữa các tỉnh phía Bắc với thủ đô Hà Nội.
Để nâng cao tuổi thọ cây cầu đáp ứng giao thương đi lại.
Việc sửa chữa cây cầu này đang được tiến hành khẩn trương.
Bảo đảm cuối năm nay hoàn thành đưa vào sử dụng.
Công đoạn đầu tiên là cào bóc lớp nhựa của mặt cầu Thăng Long.
Đã hoàn tất 100%. Các công đoạn thi công này được yêu cầu phải kiểm soát chặt chẽ tiến độ.
Chất lượng và tuổi thọ của công trình.
Công trường thi công sửa chữa mặt cầu Thăng Long hiện đang huy động máy móc thiết bị chuyên dụng.
Cùng với hàng chục công nhân tập trung triển khai.
Bốn trạm trộn bê tông hiện đại cũng được di chuyển trên cầu để chuẩn bị đổ bê tông siêu tính năng.
Có thể đổ 70 khối bê tông trong 10 giờ và đạt 900 mét vuông.
Với công suất này, việc đổ bê tông sẽ hoàn thiện trong 3 tháng.
Trộn bê tông tại hiện trường để đáp ứng được cái tiến độ cung cấp bê tông.
Cũng như sản xuất bê tông và lu lèn rải bê tông trên mặt cầu.
Trong cái thời gian được quy định theo tiêu chuẩn trong điều kiện bình thường đến 7 ngày.
Và sau 7 ngày thì cái bản mặt cầu UHPC có thể đưa vào thực hiện các cái công nghệ tiếp theo.
Các cái lớp phủ tiếp theo.
Để đáp ứng tiến độ công trình, chủ đầu tư dự án tập trung giám sát thi công.
Thực hiện nghiêm giải pháp kỹ thuật, công nghệ.
Đồng thời xây dựng kế hoạch chi tiết triển khai từng công đoạn.
Tôi sẽ giám sát chặt chẽ tất cả mọi cái hoạt động của nhà thầu.
Ví dụ chẳng hạn như trong cái giai đoạn chuẩn bị này thì là ví dụ như công tác chuẩn bị như thế nào, công tác cào bóc như thế nào.
Thì là đề nghị tư vấn giám sát là có chấp hành rất nghiêm túc.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị thi công thực hiện nghiêm các quy trình kỹ thuật.
Bảo đảm tiến độ trong năm nay để đưa cây cầu vào khai thác đồng bộ với dự án đường vành đai ba.
Đoạn Mai Dịch, Nam Thăng Long.
Thưa quý vị, hoạt động sửa chữa mặt cầu Thăng Long.
Từ khâu tư vấn thiết kế, tư vấn giám sát và thực hiện thi công đều do các kỹ sư và nhà thầu Việt Nam thực hiện.
Công trình do Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải là đơn vị đại diện chủ đầu tư.
Mới đây, tại cuộc thị sát công trình sửa chữa mặt cầu Thăng Long.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã nhấn mạnh không thể chậm trễ thi công vì thiếu giải pháp công nghệ.
Vậy thực chất, công nghệ được áp dụng trong sửa chữa công trình này là gì?
Phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Vũ Hải Tùng, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Xây dựng Đường bộ, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Xin cho biết là vấn đề sửa chữa mặt cầu Thăng Long thì đến thời điểm này đã đạt được tiến độ như thế nào ạ?
Dự án cầu Thăng Long bắt đầu triển khai thi công từ 16 tháng 8.
Đến nay thì đã đạt được các khối lượng tương đối đáng ghi nhận.
Thứ nhất là vì công tác phân luồng đảm bảo giao thông đáp ứng được cái yêu cầu.
Lắp đặt được các cái mái che, hệ thống điện trên cầu và đã cào bóc cơ bản xong cái lớp bê tông nhựa cũ.
Khối lượng thì đạt được khoảng 7 đến 8% của giá trị hợp đồng.
Vậy ông cho biết là cái giải pháp công nghệ mấu chốt quan trọng nhất trong lần sửa chữa mặt cầu Thăng Long lần này là gì ạ?
Trong cái giải pháp công nghệ sửa chữa cầu Thăng Long lần này.
Thì chúng tôi áp dụng cái công nghệ gốc là của châu Âu.
Xuất phát từ Hà Lan đã được nhiều nước ứng dụng thành công cụ thể.
Đối với cái giải pháp công nghệ này thì bao gồm là hàn đinh neo xuống cái bản thép.
Sau đó lắp đặt lưới cốt thép, đổ bê tông siêu tính năng UHPC và thảm bê tông nhựa lên trên.
Cốt lõi của cái giải pháp công nghệ này là cái lớp bê tông UHPC siêu tính năng.
Đối với các cái kết cấu bản thép liên hợp thông thường.
Thì bằng bê tông thì chúng ta phải sử dụng cái chiều dày bê tông dày khoảng.
Với trường hợp chúng ta sử dụng cái bê tông siêu tính năng này thì chiều dày chỉ còn có 6 cm.
Vừa giảm được cái tĩnh tải của kết cấu, vừa đảm bảo cái độ cứng của mặt cầu.
Thì đó là cái cốt lõi của cái công nghệ này.
Có một vấn đề mà hiện nay dư luận đang hết sức quan tâm là bởi vì có thông tin là.
Dự án đang phải chờ các chuyên gia của Trung Quốc để sang chuyển giao công nghệ.
Vậy thì ông hãy làm rõ cái nội dung này là cụ thể là như thế nào ạ?
Trước các dư luận.
Gian vừa qua về việc chuyên gia Trung Quốc là sang chuyển giao công nghệ cho chúng ta.
Thì tôi xin khẳng định là không có việc đó.
Vì từ đầu toàn bộ quá trình nghiên cứu, đề xuất dự án và triển khai thi công.
Đều do các giáo sư, tiến sĩ và các kỹ sư, cán bộ công nhân của người Việt.
Nghiên cứu và làm chủ công nghệ hoàn toàn.
Hiện nay là trên dư luận thì đang có nói mà chờ chuyên gia Trung Quốc.
Sang để chuyển giao công nghệ.
Thực chất ở đây là hai kỹ thuật viên kèm theo cái hợp đồng bán cái máy rải bê tông UHPC.
Và cái thiết bị bảo dưỡng nồi hơi.
Hiện nay thì các thiết bị này thì đã được các kỹ sư, cán bộ nhà thầu Việt Nam.
Đã nghiên cứu, đang vận hành.
Tuy nhiên họ sẽ vẫn phải sang theo cái điều kiện của hợp đồng để bàn giao.
Rồi bảo dưỡng cái thiết bị theo đúng cái điều kiện hợp đồng của nhà thầu.
Việc lựa chọn cái thiết bị là của Trung Quốc hay là của nước ngoài.
Thì cái này nhà thầu sẽ phải căn cứ trên cái điều kiện vừa đảm bảo cái tiêu chuẩn kỹ thuật của dự án.
Mà vừa đảm bảo cái hiệu quả kinh tế tốt nhất.
Trong quá trình chúng tôi đã cho kiểm tra đánh giá cái chất lượng của thiết bị này.
Thì vẫn đáp ứng theo đúng yêu cầu của dự án.
Xin cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.